Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 vừa đưa ra cảnh báo về việc gần đây các bác sĩ chuyên ngành của đơn vị này liên tục bị nhiều cá nhân phòng khám tư, cơ sở thẩm mỹ sử dụng từ khóa liên quan đến giả mạo để thu hút bệnh nhân.
Một loạt fanpage giả mạo đã sao chép và đăng tải lại các bài đăng, logo, ảnh bìa của fanpage chính thức của Bệnh viện Trung ương Quân đội.
Thậm chí cắt ghép hình ảnh, video về bệnh viện trên các kênh thông tin đại chúng và lồng tiếng quảng cáo cho sản phẩm để tạo niềm tin kéo người theo dõi.
Điều này có thể gây rủi ro về thiệt hại kinh tế, thậm chí tính mạng cho người sử dụng dịch vụ.
Bệnh viện khẳng định chỉ có một cơ sở khám chữa bệnh duy nhất tại số 1 đường Trần Hưng Đạo, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Bệnh viện không cung cấp, tổ chức kinh doanh bất kỳ sản phẩm thuốc, thực phẩm chức năng nào bằng hình thức trực tuyến hay tại các cơ sở khác.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên cho biết liên quan đến các vụ hủy hoại rừng do báo chí phản ánh xảy ra tại khu vực Hòn Đót.
Tiểu khu 170 xã Sơn Định và tiểu khu 162 xã Sơn Hội, huyện Sơn Hòa, Công an tỉnh Phú Yên đã ra quyết định khởi tố thêm 16 bị can liên quan.
Trước đó, báo chí đã phản ánh tình trạng các cánh rừng tự nhiên có chức năng phòng hộ ở đầu nguồn sông Trà Bương bị tàn phá.
Các cơ quan chức năng của tỉnh Phú Yên đã vào cuộc điều tra xác định rừng bị phá có diện tích 30.000 m2, mở rộng điều tra.
Công an tỉnh Phú Yên còn xác định có 8,75 hectare rừng tự nhiên khác bị cạo chọc để trồng keo.
Ngày 16 tháng 9 năm ngoái, cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với 5 đối tượng.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngày 16 tháng 3, Công an huyện Đông Anh, Hà Nội cho biết đơn vị đang tạm giữ hình sự 18 thanh thiếu niên có độ tuổi từ 16 đến 20, sinh sống chủ yếu trên địa bàn huyện Đông Anh để làm rõ hành vi gây rối trật tự công cộng.
Đây không phải là lần đầu các vụ việc như thế này được phát hiện bắt giữ, đòi hỏi công tác đấu tranh xử lý cần phải mạnh tay hơn nữa, thậm chí phải xử lý hình sự để tạo sức răn đe.
Ghi nhận của phóng viên thời sự. Khoảng.
Mươi thanh thiếu niên đèo nhau trên nhiều xe máy, cầm theo giáo dài tự chế, dao nhọn, gậy gỗ, tuyết sắt đi thành hàng náo loạn khu vực trục đường kinh tế miền Đông, đường Cao Lỗ, quốc lộ 3 thuộc địa phận huyện Đông Anh.
Qua công tác nắm tình hình trên mạng xã hội và các nguồn trinh sát, công an huyện Đông Anh đã bắt giữ nhóm đối tượng.
Hành vi mà phóng xe, sử dụng xe máy, phóng nhanh, lạng lách, bốc đầu, mang theo hung khí và gây rối trật tự công cộng.
Công cộng trên đường thì hành vi trên là hành vi vi phạm pháp luật, phạm vào tội gây rối trật tự công cộng và sẽ bị nghiêm trị.
Tại cơ quan công an, 18 đối tượng được xác định do thanh niên Đỗ Minh Hiếu sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại Vân Hà, Đông Anh, Hà Nội cầm đầu.
Chỉ vì xảy ra mâu thuẫn với một nhóm thanh niên khác mà Hiếu đã tập hợp các thanh niên này mang theo hung khí.
Trả thù. Bọn cháu là đi uống nước, thanh niên rủ nhau đi uống nước và vừa ra khỏi quán nước thì có một nhóm đối tượng.
Chửi bọn cháu.
Đuổi bọn cháu thì ngày hôm sau thì có bọn cháu đã chuẩn bị hung khí.
Cả bốn bạn cháu chuẩn bị hung khí là đi tìm nhóm đối tượng sau.
Số hung khí đấy là có một phần bọn cháu đi mượn và một phần số bọn cháu tự làm.
Lúc có cầm hung khí đi ra đường thì bọn cháu tưởng là hay, cảm giác là hưng phấn.
bọn cháu thích giải hiện
nhưng bây giờ bọn cháu thấy hành vi của mình
Nhưng bây giờ bọn cháu thấy hành vi của mình là sai trái pháp luật.
Phóng lợn, xe máy tháo hoặc che biển số. Các đối tượng đều là thanh thiếu niên từ 16 đến 20 tuổi.
Thời gian qua, các vụ việc tương tự đã được lực lượng chức năng phát hiện xử lý.
Tuy nhiên, nhiều thanh thiếu niên được bạn bè rủ rê đua đòi, thiếu sự quản lý, quan tâm của người thân.
Nên vẫn xảy ra các hành vi phạm pháp gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Em được các anh rủ dê đi và đi lượn.
Một lúc sau các anh cầm hung khí đi giải quyết mâu thuẫn.
Em biết nhiều vụ như thế rồi nên em không đi một mình.
Em quen hai anh em không dám can ngăn.
Em nhận thức hành vi của em là vi phạm pháp luật và gây mất trật tự an ninh.
Qua cái sự việc trên thì cái việc mà xử lý hành chính hoặc là nhắc nhở các cháu.
Thì có thể là cái việc mà.
Cái giáo dục sẽ không đạt hiệu quả.
Mà việc phải là có cái nhận thức đúng đắn trong cái về cái hành vi trên.
Để áp dụng là biện pháp xử lý hình sự để nhằm răn đe giáo dục.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh ra lệnh giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp, thời hạn 12 giờ.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng với các đối tượng.
Và mở rộng điều tra làm rõ vụ việc.
Chiều ngày 16 tháng 3, tại chợ vùng cao Sơn Tây thuộc xã Sơn Dung.
Huyện Sơn Tây, Quảng Ngãi.
Xảy ra vụ cháy.
Công an huyện Sơn Tây đã kịp thời huy động.
Trên 25 cán bộ công an huyện và công an xã lân cận.
Đến dập cháy cứu tài sản người dân.
Trên 20 cán bộ chiến sĩ công an tham gia tiếp cận chữa cháy.
Từ phía sau và hai bên khu vực cháy.
Sử dụng bình chữa cháy và nước để làm mát, chống cháy lan.
Tất cả lực lượng cán bộ chiến sĩ còn lại.
Huy động sử dụng tối đa máy bơm và nguồn nước dân sinh.
Tấn công trực diện vào hướng cửa chính để chữa cháy.
Khoảng 1 giờ đồng hồ sau, đám cháy cơ bản đã được khống chế.
Và được dập tắt hoàn toàn, không để xảy ra cháy lan.
Qua các ngành hàng buôn bán khác trong chợ.
Cũng như không để xảy ra thiệt hại về người.
Nguyên nhân vụ cháy ban đầu được xác định là do chập điện.
Lực lượng chức năng đang tiếp tục xác minh làm rõ.
Vào lúc 18 h ngày 16 tháng 3 theo giờ địa phương.
Chuyến bay mang số hiệu VN88 của hãng hàng không quốc gia Việt Nam.
Vietnam Airlines đã cất cánh từ sân bay quốc tế Henry Coanda.
Ở thủ đô Bucharest của Romania.
Đã đưa bà con sơ tán từ Ukraine trở về Việt Nam.
Dự kiến chuyến bay sơ tán từ Bucharest sẽ hạ cánh xuống sân bay quốc tế Nội Bài.
Vào lúc 20 h 8 h 20 phút ngày 17 tháng 3 theo giờ Việt Nam.
Chuyến bay chở theo 219 công dân Việt Nam và các thành viên của gia đình.
Có thể sẽ được coi là chuyến bay cuối cùng đưa bà con người Việt.
Sơ tán từ Ukraine sang Romania về Việt Nam.
Hầu hết số bà con đã lưu trú dài ngày tại Romani.
vượt quá thời gian
Quá thời gian mà chính quyền Romania quy định.
Chỉ cho phép nhập cảnh để quá cảnh trong 48 giờ.
Tuy nhiên, ngay sau chuyến bay sơ tán đầu tiên hôm 7 tháng 3.
Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn đã điện đàm với Bộ trưởng Ngoại giao Romani.
Thảo luận về việc hỗ trợ công tác bảo hộ công dân.
Phía bạn đã cho phép bà con ta ở lại thêm để chờ chuyến bay về nước.
Tiếp tục hỗ trợ ăn ở, chăm sóc y tế.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 3 tháng đối với.
Bốn đối tượng để điều tra về các hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Các đối tượng gồm Trần Văn Sang, Lê Viết, Phạm Công Thắng và Phạm Trung Kiên.
Trong đó thì Sang bị khởi tố 3 hành vi gồm tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Tài và Kiên bị khởi tố hai hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Và tổ chức đánh bạc.
Thắng bị khởi tố về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Do có xảy ra mâu thuẫn với Huỳnh Nhân nên trưa ngày 2 tháng 3.
Sang đã mang theo một khẩu súng rồi rủ Tài và Kiên tìm gặp Nhân để nói chuyện.
Tại đây sau khi gặp Nhân, Sang đã dùng súng đi để vào bắn vào đầu để đe dọa.
Rồi đến tối cùng ngày, Sang mang khẩu súng đến nhà Thắng nhờ cất giữ dùm.
Khám xét khẩn cấp nhà ở của Thắng, lực lượng công an đã thu giữ 3 khẩu súng ngắn.
Cùng với 9 viên đạn.
Mở rộng điều tra, công an thành phố Buôn Ma Thuột còn làm rõ Sang, Kiên và Tài.
Còn cầm đầu một đường dây cá độ bóng đá qua mạng internet.
Với số tiền giao dịch mỗi ngày lên tới hàng chục triệu đồng.